Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ nằm ở rìa phía nam của rãnh áp thấp.
Nối với vùng áp thấp có xu hướng mở rộng và phát triển dần về phía đông nam.
Tuy nhiên ở tầng 1.500 m vẫn tồn tại quá trình hội tụ gió yếu.
Vì vậy mà về đêm nay và sáng ngày mai, tại một số tỉnh như Hà Giang, Tuyên Quang.
Có thể xuất hiện những cơn mưa rào trong thời gian ngắn.
Và sang đến ngày 22 và ngày 23 thì mưa rứt, có nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ ban trưa giao động là từ 25 đến 28 độ.
Sau đó sẽ có xu hướng tăng tuyến tính mỗi ngày khoảng 2 độ.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay và sáng ngày mai.
Sẽ có mưa rào trong thời gian ngắn tại khu vực vùng núi các tỉnh.
Như Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên.
Sau đó thì mưa sẽ chấm dứt, trời duy trì nhiều mây.
Đến ngày 22 và ngày 23 thì không mưa, ban ngày trời hưởng nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 25 đến 28 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ tăng đều đặn mỗi ngày 2 độ.

Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Thời tiết phổ biến là không mưa và ban ngày thì có nắng.
Khu vực này sẽ là nơi chịu tác động rõ rệt nhất.
Khi mà vùng áp thấp nóng phía Tây có xu hướng mở rộng và phát triển về phía đông nam.
Vì vậy mà nền nhiệt cũng có xu hướng tăng dần.
Trưa ngày mai nhiệt độ ở ngưỡng là từ 26 đến 29 độ.
Sau đó sẽ tăng nhanh lên mức là từ 29 đến 32 độ.
Và từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn trong 2 ngày tiếp theo.
Còn đối với các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết phổ biến là không mưa, ngày có nắng nhiều.
Nhưng chưa đến mức nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn trong ngày.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai có thể có mưa rào chuyển mùa vào chiều tối.
Và mưa phân bổ thì không đều về diện và lượng.
Nhưng 2 ngày tiếp theo thì mưa sẽ dứt.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ ban trưa.
Ổn định ở mức là từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Sẽ có mưa rào về chiều tối với lượng không nhiều.
Ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ khá cao.
giao động là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi ở miền Đông cao hơn, đạt mức nắng nóng nhẹ.